Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị quân chính toàn quân năm hai nghìn.
Hội nghị nhằm đánh giá kết quả lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm hai nghìn mười chín.
Và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Bí thư Quân ủy Trung ương yêu cầu.
Quân ủy Trung ương, các cấp ủy, chỉ huy thuộc Bộ Quốc phòng cần chỉ đạo, phát huy sức mạnh tổng hợp.
Của cả nước để xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với nền an ninh nhân dân.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
chủ trì hội nghị.
Sự hội nghị có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Chánh Văn phòng Trung ương, Thượng tướng Lương Cường, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị, các đồng chí Thủ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại biểu lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, thủ trưởng các cơ quan, đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng.
Năm 2018, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo chỉ đạo toàn quân.
Triển khai toàn diện các nhiệm vụ, trong đó tập trung thực hiện 8 nhiệm vụ trọng tâm.
Tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trên các mặt công tác.
Nổi bật là thường xuyên nắm chắc, đánh giá dự báo đúng tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước có đối sách xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống.
Không để bị động bất ngờ, tiếp tục xây dựng, hoàn thiện đường lối pháp luật về quân sự, quốc phòng.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc cả trước mắt và lâu dài.
Trình Bộ Chính trị ban hành chiến lược quốc phòng quân sự.
Chiến lược bảo vệ Tổ quốc trên không gian mạng và chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Toàn quân thực hiện tốt vai trò nòng cốt, xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân ngày càng vững chắc.
Thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của quân đội.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương Nguyễn Phú Trọng.
Nhiệt liệt hoan nghênh và biểu dương những thành tích mà Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng và cán bộ chiến sĩ toàn quân đã đạt được trong năm qua.
Góp phần giữ vững độc lập chủ quyền, quan hệ hữu nghị với các nước, tạo môi trường hòa bình để xây dựng và bảo vệ đất nước.
Điều đó khẳng định bản lĩnh, sự nhạy bén của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng trong tham mưu chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Hoàn thành tốt việc nghiên cứu, đề xuất với Bộ Chính trị ban hành các chiến lược, đề án.
Đặc biệt là chiến lược quốc phòng, chiến lược quân sự Việt Nam.
Chiến lược bảo vệ Tổ quốc trên không gian.
Mạng, chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Đồng thời đã chủ động xây dựng chương trình kế hoạch để quán triệt, triển khai thực hiện.
Đây là những nội dung quan trọng có ý nghĩa chiến lược, góp phần phát triển hoàn thiện đường lối về quân sự quốc phòng.
Đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc không chỉ trước mắt mà cho cả lâu dài.
Đồng thời, quân đội là lực lượng nòng cốt xung kích trong phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Giúp đỡ nhân dân xóa đói giảm nghèo, xây dựng đời sống văn hóa và nông thôn mới.
Nhất là các vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo, vùng đặc biệt khó khăn.
Qua đó tiếp tục khẳng định phẩm chất, hình ảnh bộ đội Cụ Hồ được nhân dân tin cậy yêu mến.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ rõ những khuyết điểm hạn chế của Quân ủy Trung ương trong năm qua.
Đó là việc chỉ đạo công tác nắm, nghiên cứu, dự báo, đánh giá tình hình chưa kịp thời.
Công tác quản lý, đánh giá cán bộ có nơi có lúc chưa chặt chẽ, còn để cán bộ vi phạm kỷ luật, pháp luật.
Bước sang năm 2019, dự báo tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Vì vậy, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng cần thường xuyên cảnh giác.
Nắm bắt, đánh giá, dự báo đúng tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Có đối sách phù hợp, xử lý linh hoạt, đúng đắn các tình huống.
Kiên quyết không để bị động, bất ngờ, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Chủ động tham mưu chỉ đạo phát huy sức mạnh tổng hợp của cả nước để xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với an ninh nhân dân.
Trong đó phải coi trọng hơn nữa xây dựng khu vực phòng thủ quân khu và các tỉnh, thành phố vững chắc.
Thực hiện tốt chủ trương kết hợp quốc phòng an ninh với kinh tế, kinh tế.
Với quốc phòng an ninh, nhất là trên các hướng chiến lược, địa bàn trọng điểm, biên giới, biển đảo.
Làm tốt công tác giáo dục quốc phòng an ninh, nâng cao nhận thức, trách nhiệm, hành động của toàn dân đối với nhiệm vụ củng cố quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc.
Phối hợp chặt chẽ với công an và các lực lượng, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hành động chống phá của các thế lực thù địch.
Phòng chống hiệu quả các loại tội phạm, giữ vững an ninh trật tự.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các sai phạm, không để các thế lực thù địch, phần tử cơ hội lợi dụng, chống phá, làm ảnh hưởng đến uy tín và sức chiến đấu của quân đội.
Thực hiện tốt kết luận số 16 của Bộ Chính trị về điều chỉnh tổ chức quân đội gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 về đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu phải coi đây là chủ trương lớn, hệ trọng.
Nhạy cảm nên cần nắm bắt rõ tâm lý, tư tưởng của cán bộ, chiến sĩ trong toàn quân, song song với đó là gắn liền với sức mạnh chiến đấu của quân đội.
Từ Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đến cấp ủy chỉ huy các đơn vị và các cơ quan chức năng các cấp phải có quyết tâm chính trị rất cao, phương pháp đúng, tính toán cân nhắc kỹ lưỡng để có thể có kế hoạch, lộ trình và bước đi phù hợp.
Lường trước những thuận lợi khó khăn.

Cái này phải làm rất là khẩn trương. Kết hợp tốt công tác tư tưởng, tổ chức và chính sách, giữ vững ổn định tình hình của toàn quân.
Như vậy mới có thể đạt hiệu quả thiết thực vững chắc và tránh được hiệu ứng không tốt khi điều chỉnh tổ chức quân đội.
Trong tình hình mới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng yêu cầu Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng xây dựng được hình ảnh bộ đội Cụ Hồ với những nét đặc trưng tiêu biểu về phẩm chất chính trị, đạo đức, văn hóa, tính tổ chức, kỷ luật, sức khỏe, tri thức khoa học và trình độ chính trị.
Coi đây là giải pháp nền tảng để thực hiện tốt mục tiêu xây dựng quân đội cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.